Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có cuộc họp trực tuyến với 15 tỉnh ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Bình Định và 9 tỉnh khu vực đồng bằng Bắc Bộ.
Về công tác chủ động ứng phó với cơn bão số 2.
Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào 4 giờ sáng nay.
Vị trí tâm bão đã ở ngay trên vùng biển phía nam đông nam đảo Hải Nam, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 10, 11.
Dự báo bão số 2 có khả năng đổ bộ trực tiếp vào đất liền.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh vào đêm nay và sáng sớm mai.
Gây mưa lớn trên diện rộng ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Lũ quét, sạt lở đất, ngập úng ở vùng trũng có khả năng xảy ra ở nhiều tỉnh vùng núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Đặc biệt một số tỉnh như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái.
Trong khoảng thời gian từ ngày 17 đến ngày 19.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các tỉnh cần theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Để thông báo kêu gọi tàu thuyền tìm nơi tránh trú an toàn hoặc thoát khỏi vùng nguy hiểm.
Các tỉnh được dự báo tâm bão đi qua như Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Cần khẩn trương quyết liệt triển khai sơ tán dân trên các phương tiện, lồng bè, chòi canh.
Khu nuôi trồng thủy sản, đồng thời chỉ đạo chằng chống nhà cửa, chặt tỉa cành cây trước 17 giờ chiều nay.
Chú ý tăng cường công tác thông tin cảnh báo và sẵn sàng các phương án bảo đảm an toàn.
Cho hệ thống đê điều hạ du các hồ chứa khi có lệnh xả lũ.
Đặc biệt khu vực hạ lưu thủy điện Hòa Bình sau nhiều năm chưa vận hành xả lũ.